Liên Bộ Công Thương Tài chính cho biết bắt đầu từ 15 giờ chiều nay ngày 16 tháng 12, giá xăng và dầu đồng loạt được điều chỉnh.
Theo đó, Liên Bộ quyết định trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với xăng E5 RON 92, dầu diesel, dầu hỏa là 100 đồng một lít.
Xăng RON 95 là 400 đồng một lít, dầu ma rút là 800 đồng một kg.
Sau khi thực hiện việc trích lập và chỉ sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu như trên, giá xăng E5 RON 92 giảm 90 đồng một lít.
Xuống còn 19.729 đồng một lít, xăng RON 953 giảm 192 đồng một lít xuống còn 20.886 đồng một lít.
Dầu diesel 0,05 S tăng 75 đồng một lít lên mức 16.063 đồng một lít, dầu hỏa tăng 54 đồng một lít lên mức 15.016 đồng một lít.
Dầu ma rút tăng 170 đồng một kg lên mức 11.358 đồng một kg.